Thảo quả là một trong những loại cây trồng thế mạnh mang lại giá trị kinh tế cao của tỉnh Hà Giang.
Năm nay, nhiều hộ dân đang tích cực thu hoạch thảo quả khi mà giá thu mua hiện đã tăng cao đột biến gấp 2 lần so với niên vụ.
Nậm Ti là xã có diện tích và sản lượng thảo quả đứng đầu của huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang.
Mỗi năm người dân thu hoạch được hàng trăm tấn thảo quả tươi.
Gia đình anh Hầu Đức Thành, người dân ở thôn Tấn Xà Phìn, trồng được 3 hectare cây thảo quả.
Nhưng mới chỉ có khoảng hơn 1 hectare cho thu hoạch, sản lượng khoảng 7 đến 8 tạ quả tươi.
Thấy giá bán cao gấp đôi so với năm trước, hợp lý nên gia đình thu hái sớm để bán.
Nếu bán hết cũng được 45 đến 50 triệu đồng.
Năm nay nhà em có khoảng 3 ha và số thỏ quả cho thu hoạch khoảng độ 1 đến 1,5 ha.
Năm nay thì giá thảo quả là cao so với năm ngoái.
Đối với người thu nhập thì bọn em cũng rất mong muốn cái giá như thế này.
Tại một cơ sở thu mua thảo quả tươi tại thôn Tấn Sa Phìn, xã Nậm Ti.
Khoảng từ 16 giờ đến 20 giờ có rất đông người dân thu hoạch, đem thảo quả đến để bán với số lượng lớn.
Chủ cơ sở thu mua cho biết do nhận được đơn đặt hàng từ một công ty bên tỉnh Lào Cai.
Nên ngay từ đầu tháng 7, cơ sở đã chủ động thu mua thảo quả để sấy bán.
Về xã Nậm Ty.
Thì có diện tích thảo quả tương đối lớn, khoảng trên dưới 300 ha.
Và hiện nay là năm nay là đã có khoảng 200 ha cho thu hoạch.
Qua kiểm tra thực tế thì sản lượng thảo quả năm nay là tương đối được mùa.
Năm nay ước tính là khoảng trên dưới 100 tấn thảo quả tươi.
Hiện toàn huyện Hoàng Su Phì có trên 2.100 hectare cây thảo quả.
Trong đó có 1.270 ha cho thu hoạch.
Sản lượng đạt từ 600 đến 700 tấn.
Với giá bán hiện nay thì chỉ riêng vụ thảo quả năm nay.
Người nông dân trồng thảo quả ở huyện Hoàng Su Phì sẽ thu về được hơn 40 tỷ đồng.
Trong những năm tới, nếu giá bán thảo quả tiếp tục ổn định ở mức cao như hiện nay.
Sẽ góp phần không nhỏ trong việc nâng cao thu nhập.
Xóa đói giảm nghèo cho người dân trên địa bàn.